Thưa quý vị, sáng ngày 11 tháng 5, Hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng bàn và quyết định về các vấn đề.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Số lượng việc phân bổ đại biểu.
Dự đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, hội nghị diễn ra trong thời điểm cả nước đang kỷ niệm 45 năm.
ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân đã và đang làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Góp phần khơi dậy trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân niềm tự hào về Đảng vinh quang.
Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, hơn ai hết, mỗi đồng chí ủy viên Trung ương cần phát huy.
Truyền thống cách mạng kiên cường, vẻ vang của Đảng và dân tộc, nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm.
Phấn đấu hoàn thành thật tốt trọng trách được giao, đề nghị các đồng chí Ủy viên Trung ương phát huy trí tuệ.
Đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, xác đáng vào các nội dung đã được thông qua, bảo đảm cho thành công của hội nghị.
Tại thủ đô Hà Nội, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất. Sau đây là thông cáo ngày làm việc thứ nhất của kỳ họp. Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư báo cáo xin ý.
ngày mười một tháng năm tại thủ đô hà nội đồng chí nguyễn xuân phúc ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ
thay mặt bộ chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất
sau đây là thông cáo ngày làm việc thứ nhất của kỳ họp
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đọc tờ trình của Đảng đoàn Quốc hội.
Về đề án phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.

Sau đó Trung ương về tổ nghiên cứu tài liệu.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về tổng kết công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Và phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, về tổng kết việc phân bổ đại biểu.
Dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10, 11, 12 và xây dựng tiêu chuẩn, cơ cấu, số lượng.
Và dự kiến phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vừa có công văn số 515 về việc tổ chức phục vụ nhân dân vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và tham quan khu vực.
Từ ngày 12 tháng 5 năm 2020, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức phục vụ nhân dân, khách quốc tế và các cơ quan tổ chức.
Đoàn thể chính trị, xã hội vào lăng viếng Bác, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và tham quan khu vực.
Trong quá trình tổ chức lễ viếng, lễ tưởng niệm và tham quan khu vực, Ban Quản lý Lăng sẽ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống COVID-19 phù hợp với tình trạng bình thường mới.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA dự kiến sẽ được Quốc hội họp về việc phê chuẩn vào ngày 20 tháng 5.
Ngày đầu tiên của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Để phục vụ cho việc phê chuẩn hiệp định EVFTA tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Bộ Công Thương đã chủ động phối hợp với Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Chủ tịch nước hoàn thiện tờ trình của Chủ tịch nước trình Quốc hội.
Cũng như chuẩn bị các nội dung có liên quan để đưa vào bộ hồ sơ chính thức trình Quốc hội về việc phê chuẩn hiệp định EVFTA.
Ngày 6 tháng 4, Chính phủ đã trình hồ sơ này lên Chủ tịch nước để Chủ tịch nước xem xét trình Quốc hội.
Tại phiên họp thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội về việc phê chuẩn EVFTA vào ngày 21 tháng 4.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng đã trực tiếp báo cáo, giải trình và trả lời các câu hỏi của các đại biểu Quốc hội.
Theo thủ tục nội bộ của EU, EVFTA cần được Nghị viện châu Âu phê chuẩn và sau đó được Hội đồng châu Âu ký duyệt để có hiệu lực.
Vào ngày 12 tháng 2 năm 2020, Nghị viện châu Âu EP đã tiến hành bỏ phiếu phê chuẩn EVFTA với tỷ lệ 63,35% số phiếu tán thành,
Phiếu tán thành, 192 phiếu phản đối và 40 phiếu trắng.
Ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Hội đồng châu Âu cũng đã phê chuẩn hiệp định EVFTA, hoàn tất thủ tục pháp lý cuối cùng theo quy định phê chuẩn nội bộ của EU.
Hiệp định EVFTA chỉ cần được Quốc hội Việt Nam phê chuẩn và hai bên hoàn tất thủ tục thông báo theo quy định của hiệp định là sẽ chính thức có hiệu lực đối với cả EU và Việt Nam.
Theo thông tin từ Bộ Thông tin và Truyền thông và Ngân hàng Nhà nước, dự kiến tháng 6 tới,
Các doanh nghiệp viễn thông sẽ sớm được cấp phép dịch vụ Mobile Money.
Trước đó, Thủ tướng đã đồng ý cho phép triển khai dịch vụ này trên toàn quốc.
Mobile Money tương tự như ví điện tử nhưng khác so với Mobile Banking ở chỗ.
Mobile banking là công cụ của ngân hàng kết nối với tài khoản khách hàng để thực hiện các dịch vụ truyền thống như gửi tiền, cho vay, thanh toán.
Trong khi Mobile Money có thể không kết nối với tài khoản ngân hàng.
Chủ yếu để thực hiện giao dịch thanh toán, chuyển tiền với giá trị giao dịch nhỏ.
Thời gian vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã trình Thủ tướng Chính phủ quyết định triển khai thí điểm dùng tài khoản viễn thông thanh toán cho các dịch vụ khác có giá trị nhỏ Mobile Money.
Và đang khẩn trương hoàn tất các thủ tục trình chính phủ ban hành nghị định sửa đổi, bổ sung nghị định về thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Từ nay đến giữa tháng 6 năm 2020, việc tháo dỡ cầu đường sắt Bình Lợi cũ trên sông Sài Gòn sẽ hoàn thành.
Mở ra cơ hội lớn cho tàu thuyền, hàng hóa tải trọng lớn giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ lưu thông thuận lợi hơn.
Dù cầu đường sắt Bình Lợi mới đã hoàn thành đưa vào khai thác từ cuối năm 2000.
Nhưng cây cầu cũ có tỉnh không chưa đến 2 mét, chưa được tháo dỡ, khiến cho giao thương hàng hóa bằng đường thủy trên luồng sông Sài Gòn bị hạn chế.
Do đó, với việc tháo dỡ này, dự kiến đến giữa tháng 6, những hình ảnh như thế này sẽ không còn xảy ra.
Dự án đầu tư xây dựng cầu đường sắt Bình Lợi mới và nạo vét luồng sông Sài Gòn có tổng mức đầu tư 1.300 tỷ đồng.
Cầu mới có tỉnh không thông thuyền 7 mét, bảo đảm cho tàu thuyền chở hàng trên 5.000 tấn lưu thông thuận lợi.
Mở ra cơ hội lớn phát triển kinh tế cả vùng Đông Nam Bộ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiến hành điều tra vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.

Và các đơn vị liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phó Tổng Giám đốc VEC Lê Quang Hảo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lê Quang Hào, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 298 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đoạn 65 km không đúng trình tự quy định của pháp luật, không đúng tiêu chuẩn, chỉ dẫn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án được phê duyệt.
Dẫn đến đưa công trình không bảo đảm chất lượng vào khai thác sử dụng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ngày 11 tháng 5 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã tống đạt, triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan, xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau thời gian tạm lắng, tình trạng phá rừng tự nhiên vùng giáp ranh các tỉnh Nam Trung Bộ với Tây Nguyên đang tiếp tục tái diễn.
Thực trạng trên cho thấy sự phối hợp thiếu chặt chẽ, đồng bộ và thường xuyên giữa các đơn vị chủ rừng, chính quyền các địa phương và lực lượng kiểm lâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại lâm phần rừng thuộc tỉnh Phú Yên.
Vùng rừng giáp danh giữa xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa và xã Sông Hinh, huyện miền núi Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Tiếp giáp với các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai và Khánh Hòa, lâm tặc dùng cả xe cơ giới mở nhiều lối mòn hình xương cá vào sâu bên trong để phá rừng.
Tại hiện trường, hàng loạt cây rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ đã được vận chuyển ra ngoài.
Gỗ mới bị đốn hạ hàng chục cây, khối lượng còn lại gần 40 mét khối.
Chủ yếu là rẻ, châm, da có đường kính từ 30 đến hơn 60 cm. Là anh em được kịp thời là phát hiện và cũng là giữa hai hạt hai ban và địa phương xã nữa là cũng tổ chức.
Rừng bị phá được xác định là tại hai tiểu khu 358, 312 do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Phối hợp với hạt kiểm lâm hai huyện quản lý bảo vệ.
Trước khi bị phát hiện, lâm tặc đã kịp phá bỏ các lán trại và tẩu tán rất nhiều gỗ từ nhóm 3 trở lên. Từ khi phát hiện đến nay, lực lượng chúng tôi là cứ tuần đi 3 ngày lên đây. Cho nên.
Lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên cho biết, các đơn vị chức năng đang tiếp tục kiểm đếm lượng cây bị chặt hạ.
Truy tìm các đối tượng mở đường vào phá rừng, đồng thời khẩn trương lên phương án ngăn chặn xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay.
Tại khu vực rừng giáp danh giữa huyện Tây Hòa và Sông Hình.
Lực lượng kiểm lâm đã bắt giữ 10 vụ vi phạm luật lâm nghiệp và thu giữ hơn 30 mét khối gỗ các loại.
Tại khu vực biển cách Tây Nam Vũng Tàu 13 hải lý, tổ công tác của đoàn trinh sát số 2 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện và kiểm tra tàu vận tải mang số hiệu LA 05058 TS đang vận chuyển 50 tấn đường cát.
Trên tàu có 4 thuyền viên, tàu do ông Huỳnh Văn Hùng, thường trú tại Cần Đước, Long An là thuyền trưởng.
Qua kiểm tra phát hiện 4 thuyền viên trên tàu không có chứng chỉ chuyên môn hành nghề.
Toàn bộ 50 tấn đường cát không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản, hoàn thiện hồ sơ ban đầu, tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngày 11 tháng 5 tại thành phố Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tổ chức phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với hai vợ chồng bị cáo là Nguyễn Văn Lẫm, sinh năm 1990.
Phạm Thị Quyết, sinh năm 1967, trú tại số 138 đường Nguyễn Danh Đới, phường Trần Lãm.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ và Bùi Mạnh Tiến con nuôi Đường Nhuệ bị tòa triệu tập với tư cách là người có nghĩa vụ và trách nhiệm liên quan.
Đây là vụ án được Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình xét xử sơ thẩm tháng 6 năm 2019, liên quan đến việc hai bị cáo vay tổng số tiền 900 triệu đồng.
Của vợ chồng ông Đỗ Văn Tới, sinh năm 1956 và bà Lê Thị Tuyết, sinh năm 1966, trú tại thành phố Thái Bình, bằng hợp đồng thế chấp tài sản là chiếc xe ô tô Camry.
Trong phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Lẫm bị tuyên án 14 năm tù giam, bị cáo Quyết 13 năm tù giam.
Trong phiên xét xử phúc thẩm, vợ chồng bị cáo Lẫm quyết kháng cáo vì cho rằng bị oan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm cho rằng quá trình điều tra và xét xử ở cấp sơ thẩm còn sơ sài, việc quy kết hành vi của các bị cáo chưa rõ ràng.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định hủy bản án sơ thẩm ngày 12 tháng 6 năm 2019 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Chuyển hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình để giải quyết theo quy định tại Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, mặc dù một số nơi ở Đắk Lắk đã có mưa, tuy nhiên mùa khô năm nay kéo dài khiến cho mực nước ngầm tụt sâu.
Nhiều giếng nước, công trình thủy lợi, ao hồ, sông suối đã khô cạn.
Tình trạng hạn hán cục bộ trở nên gay gắt, nhiều nơi vẫn chưa có mưa.
Dẫn đến tình trạng thiếu nước sinh hoạt của nhân dân càng trở nên trầm trọng hơn.
Nhiều tháng qua trên địa bàn xã Ea Nhôn, huyện Buôn Đôn vẫn chưa có mưa.
Toàn xã có 1.300 hộ, trong đó hơn 50% số hộ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều gia đình phải mua nước bình loại 50 lít để nấu ăn.
Nước sinh hoạt phải xin ở các giếng khoan còn nước hoặc phải đi vài cây số xin từng can về dùng.
Coi như là hết nước từ tháng Giêng, xong rồi đi xin cách đây.
Là sáu nhà, sáu nhà xong rồi chờ họ đi làm về mới có nước để về giặt giũ tắm rửa, còn nấu ăn là cứ đi mua nước bình.
Nhà tôi mặc dù đã có một cái giếng đào từ mấy năm rồi, nhưng giờ giếng đã cạn.
Nên giờ giếng đã cạn từ tháng 3 vừa rồi rồi, nên giờ nhà tôi phải đi xin nước hàng xóm để có nước sinh hoạt.
Còn nước nấu ăn thì nhà tôi có khi.
Nước lọc, có khi về lấy nước của hàng xóm để dùng nên rất là khó khăn.
Trước tình hình nắng nóng kéo dài ảnh hưởng xấu đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ea Nhôn cũng đã trình phương án với huyện để khoan các giếng tập trung.
Nhằm giúp người dân tháo gỡ khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Cách đây khoảng nửa tháng thì cũng đã chủ động cho cán bộ đi khảo sát các địa bàn mà thiếu khả năng.
Thiếu nước sinh hoạt cho.
Người dân trước thì đã đề nghị với Ủy ban huyện là hỗ trợ cho khoan 3 giếng ở những cái địa bàn.
Cũng như tôi vừa nói là Hòa Nam 2, rồi là Cư Đung A và Mờ Tha 2.
Thì cũng Ủy ban huyện cũng đã thống nhất là tiến hành đang triển khai.
Còn lại còn 5 thôn buôn còn lại thì nếu tiếp tục nắng nóng kéo dài mà khả năng thiếu nước.
Thì huyện sẽ bố trí là hỗ trợ kinh phí để tiếp tục khoan.
Đảm bảo phục vụ nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn là đủ.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh có 2.802 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Giải pháp trước mắt của tỉnh là tuyên truyền, vận động các hộ dân chủ động chia sẻ nguồn nước trong vùng.
Để bảo đảm phục vụ nước sinh hoạt.
Các huyện nặng như Ea Súp, Buôn Đôn sẽ tổ chức khoan sâu các giếng để khai thác nước ngầm.
Phục vụ nước sinh hoạt cho bà con.
Còn tại Đà Nẵng, nhà máy nước Hải Vân có công suất 5.000 mét khối một ngày đêm.
Cung cấp nước cho 15.000 người dân tại khu vực Bắc quận Liên Chiểu và khu công nghiệp.
Tuy nhiên, những năm gần đây, do một số hộ kinh doanh dịch vụ đã có hành vi câu đường ống tích nước.
Phục vụ hoạt động tắm suối ngay trước cửa thu của nhà máy, dẫn đến việc nguồn nước thô chính.
Để nhà máy nước vận hành có nguy cơ bị thiếu hụt nghiêm trọng.
Mới đầu mùa khô, nhà máy nước Hải Vân đã phải khóa van ngừng cấp nước 6 tiếng mỗi ngày.
Tình trạng này càng trở nên trầm trọng hơn khi hoạt động du lịch quay trở lại.
Sau dịch bệnh covid mười chín.
Năm ngoái, nhà máy nước Hải Vân đã phải ngừng hoạt động 4 tháng do nguồn nước thô bị hụt.
Đại diện nhà máy nước Hải Vân cho biết tình trạng trên có thể sẽ quay trở lại.
Trọng nhất là các hộ dân ở đây là không có giấy phép khai thác nguồn nước.
Dịch vụ này còn diễn ra thường xuyên thì việc thiếu nước trong mùa khô sắp tới là xảy ra.
Trước thực trạng trên, lực lượng liên quan của quận, phường đã nhiều lần kiểm tra, nhắc nhở.
Xử lý những hộ vi phạm luật về tài nguyên nước. Thế nhưng.
Những hộ kinh doanh dịch vụ tại đây vẫn cố tình vi phạm. Trường hợp này sẽ rất.
thế nhưng những hộ kinh doanh dịch vụ tại đây vẫn cố tình vi phạm
Cao điểm mùa nắng nóng đang đến gần.
Trong khi chờ những giải pháp hữu hiệu để bảo vệ nguồn nước.
Thì hàng nghìn hộ dân ở khu vực phía bắc quận Liên Chiểu.
Đang đứng trước nguy cơ đối diện với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.